Tại Phu Văn Lâu, Kỳ Đài Huế, báo Tuổi Trẻ phối hợp với Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế vừa tổ chức lễ tiếp nhận đất thiêng Cố đô Huế gửi ra Trường Sa.
Cùng với đất thiêng tiếp nhận từ cả ba miền của Tổ quốc, đất được tiếp nhận tại năm địa điểm di sản Huế.
Gồm Hoàng Thành Huế, đàn Nam Giao, đàn Xã Tắc, Văn Miếu và Võ Miếu.
Mang ý nghĩa đại diện cho tâm linh của hồn thiêng Văn Hiến.
Ý nghĩa đó sẽ hòa quyện để tiếp tục khẳng định chủ quyền non sông.
Tiếp thêm tiềm lực tinh thần trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của Việt Nam.
Cùng với cố đô Huế, chương trình còn tiếp nhận đất thiêng tại cột cờ Lũng Cú, Hà Giang.
Điện Biên Phủ, Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đường Hồ Chí Minh tại Nghĩa trang Trường Sơn, Quảng Trị.
Đất thép Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh và đất mũi Cà Mau.
Hoạt động này mang ý nghĩa như là một sự khẳng định chủ quyền non sông liền một dải từ đất liền ra biển đảo.
Khẳng định mong muốn về một vùng biển hòa bình, đồng thời tiếp thêm sức mạnh cho chiến sĩ.
Đồng bào đang ngày đêm bảo vệ hòa bình và khẳng định chủ quyền biển đảo.